Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chương trình mục tiêu đầu tư hạ tầng khu kinh tế ven biển.
Khu kinh tế cửa khẩu, khu công nghiệp, cụm công nghiệp, khu công nghệ cao.
khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chương trình nhằm mục tiêu phát triển đồng bộ kết cấu hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội.
Trong các khu kinh tế ven biển, khu kinh tế cửa khẩu, khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Khu công nghệ cao, khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tạo điều kiện thuận lợi và nền tảng cơ bản để kêu gọi xúc tiến.
Đặc biệt là thu hút và triển khai mạnh mẽ các dự án đầu tư quy mô lớn.
Phát triển các ngành, lĩnh vực tại các khu vực ven biển, cửa khẩu và các khu vực khác có tiềm năng.
Đẩy mạnh phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất.
Hỗ trợ phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất.
Hỗ trợ phát triển các ngành nghề tiểu thủ công nghiệp.
Chương trình có 5 dự án thành phần gồm đầu tư hạ tầng khu kinh tế ven biển.
Đầu tư hạ tầng khu kinh tế cửa khẩu, đầu tư hạ tầng khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp, đầu tư hạ tầng khu công nghệ cao, đầu tư hạ tầng khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tổng kinh phí thực hiện chương trình là 20.982,02 tỷ đồng.
Trong đó vốn đầu tư phát triển từ ngân sách trung ương là 16.676,61 tỷ đồng.
Vốn đầu tư phát triển từ ngân sách địa phương và các nguồn vốn hợp pháp khác là 4.215,41 tỷ đồng.